Hà Nội lại lập kỷ lục phát hiện thêm 13.323 ca mới.
Hà Nội vừa thông báo ghi nhận thêm 13.323 ca Covid-19 mới ngày 1 tháng 3.
Toàn thành phố hiện có hơn 556.400 ca đang điều trị.
Trong đó hơn 98% F quản lý tại nhà, hơn 6.300 ca phải nhập viện.
Sở Y tế tại Hà Nội vào tối mùng 1 tháng 3 thông tin trong 24 giờ qua.
Thành phố ghi nhận thêm 13.323 ca Covid-19 mới, tăng gần 500 ca so với hôm qua.
Trong đó có 5.214 ca trong cộng đồng.
Bệnh nhân phân bố tại 505 xã phường thị trấn, thuộc 30 trên 30 quận huyện thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoài Đức 700.
Nam Từ Liêm 761, Long Biên 721, Mê Linh 692, Bắc Từ Liêm.
649, Thanh Xuân 570, Thanh Trì năm trăm linh.
Theo thống kê của Bộ Y tế, tới hết ngày 28 tháng 2, cả nước có hơn 1,16 triệu F đang điều trị tại nhà.
Riêng tại Hà Nội có gần 549.000 ca, chiếm 47,4% tổng số ca cả nước.
Và hơn 98,6% tổng số F đang điều trị ở Hà Nội.
Ngoài hơn 900 ca điều trị tại các khu cách ly ở Hà Nội, hơn 6.300 ca khác phải nhập viện điều trị.
Tại các bệnh viện tầng 2 và tầng 3.
Trong số đó, có hơn 1.100 ca có triệu chứng nhẹ, hơn 4.100 ca có triệu chứng trung bình.
Tăng hơn 16% so với trung bình 7 ngày trước.
Số còn lại 1.018 ca nặng và nguy kịch, tăng gần 13.
Trong đó có 360 ca điều trị ở hai bệnh viện Nhiệt đới Trung ương và Đại học Y Hà Nội.
Hiện tại các bệnh viện ở Hà Nội, Trung ương và Hà Nội có 49 ca Covid-19 phải lọc máu.

Và 48 ca thở máy không xâm lấn.
Thưa quý vị, câu chuyện chiến sự giữa Ukraine và Nga tưởng như xa vời.
Nhưng lại đang tác động trực tiếp đến cuộc sống của chúng ta.
Bộ Công Thương chỉ đạo tăng cường kiểm tra, giám sát thị trường khi mà COVID-19 và tình hình.
Tại Ukraine làm giá cả của nhiều mặt hàng thiết yếu tăng cao.
Theo Bộ Công Thương, thời gian gần đây dịch bệnh COVID-19 trong nước hết sức phức tạp.
Cùng với tình hình quốc tế có nhiều biến động do xung đột vũ trang tại Ukraine.
Những vấn đề này đã làm giá cả của nhiều mặt hàng thiết yếu.
Xăng dầu, thiết bị, vật tư y tế phòng chống dịch bệnh.
Cho đến những mặt hàng tiêu dùng như lương thực, thực phẩm hàng ngày của người dân tăng cao.
Ảnh hưởng đến thị trường trong nước.
Do đó, Bộ trưởng Bộ Công Thương yêu cầu Tổng cục trưởng Tổng cục Quản lý thị trường chỉ đạo toàn lực lượng.
Tăng cường quản lý theo địa bàn, triển khai các biện pháp nghiệp vụ, xây dựng phương án.
Kế hoạch và thực hiện phối hợp với lực lượng chức năng để kiểm tra, giám sát chặt các tổ chức cá nhân.
Lợi dụng thị trường có biến động về cung cầu, giá cả hàng hóa để thu lợi bất chính.
Báo cáo kịp thời Bộ Công Thương về tình hình biến động của thị trường, hàng hóa thiết yếu phục vụ.
Nhu cầu sản xuất kinh doanh và đời sống nhân dân, đặc biệt là những mặt hàng bị ảnh hưởng trực tiếp.
Do dịch bệnh COVID-19 và xung đột vũ trang tại Ukraine.
Phát hiện kịp thời diễn biến bất thường của hàng hóa lưu thông trên thị trường.
Nhất là đối với các mặt hàng xăng dầu và thiết bị, vật tư y tế, báo cáo ngay Tổng cục Quản lý thị trường.
Bộ Công Thương cũng như Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố, tình trạng, nguyên nhân và đề xuất hướng xử lý.
Thưa quý vị, giữa lúc diễn biến dịch bệnh đang phức tạp, cùng với tình hình chính trị thế giới bất ổn.
Mọi hành vi vi phạm, lợi dụng thị trường để trục lợi cần được xử lý kịp thời theo đúng quy định của pháp luật.
Bên cạnh sức nóng của kit test, thuốc ngừa COVID-19 thì dịch vụ.
Khử khuẩn tại các căn hộ cũng trở nên đắt khách trong bối cảnh Covid-19 lây lan, khiến số ca F0 ở Hà Nội tăng cao kỷ lục.
Đại diện một đơn vị khử khuẩn có cơ sở tại các quận Cầu Giấy, Thanh Xuân, Hai Bà Trưng, Ba Đình cho biết.
Dù khách hàng ở quận nào thì họ cũng sẽ có mặt chậm nhất sau 30 phút.
Khi phun khử khuẩn xong, chủ hộ chỉ cần chờ khoảng 15 phút, sau đó lau dọn sơ qua là có thể sử dụng phòng bình thường.
Giá dịch vụ này thấp nhất là 400.000 đồng một lượt phun khử khuẩn cho diện tích phòng khoảng 50 m2.
Đơn vị này cũng cho biết loại thuốc được dùng là Chloramin B, được sử dụng trong lĩnh vực y tế để khử khuẩn.
Thuốc sẽ được hòa với nước rồi phun trực tiếp lên bề mặt các đồ vật trong phòng, mặt sàn và tường.
Bên cạnh đó, cư dân mạng cũng đang truyền nhau địa chỉ của một cá nhân chuyên cung cấp dịch vụ phun khử khuẩn tại nhà với giá rẻ hơn hẳn.
Chị Hoàng Thùy Linh, Hai Bà Trưng, Hà Nội cho biết chị vừa thuê dịch vụ khử khuẩn của một phụ nữ tên là Quỳnh với giá chỉ 200.000 đồng trên một lượt.
Thuốc này là thuốc dạng khói, chỉ một lát là thuốc bay hơi hết, không phải lau dọn lại phòng, tiện lắm, chị Linh nói.
Theo lời giới thiệu của chị Linh, phóng viên đã liên hệ với chị Nguyễn Thị Như Quỳnh, 34 tuổi ở Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Chị Quỳnh nói chị chỉ lấy công làm lãi, khách hàng thấy dịch vụ giá rẻ nên tự giới thiệu cho nhau.
Chị Quỳnh chia sẻ, thuốc phun dạng khói, hương quế thơm rất dễ chịu, phun vào phòng chỉ cần đóng cửa phòng lại chừng 5 đến 10 phút.
Sương mù của khói thuốc này sẽ khử khuẩn toàn bộ không khí. Sau đó mở cửa phòng, khói sẽ bay vào không khí, không cần phải lau dọn lại như các loại thuốc nước khác nên rất tiện.
Đó là dung dịch khử khuẩn nano bạc của Greentech được dùng với máy phun khói.
Hiện tại chị Quỳnh đang cung cấp dịch vụ phun khử khuẩn tại Hà Nội với giá 200.000 đồng một mặt sàn diện tích dưới 100 m2.
Tuy nhiên, khách hàng phải liên hệ đặt trước bởi đang có nhiều khách chờ.
Mình chỉ tranh thủ làm ngoài giờ hành chính mà lại có nhiều khách, thành ra mọi người phải đặt trước và chờ, chị nói.
Tính từ 16 h ngày 28 tháng 2 đến 16 h ngày 1 tháng 3, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 98.762 ca nhiễm mới.
Trong đó mười chín ca nhập cảnh và 98.743 ca ghi nhận trong nước, tăng 4.367 ca so với ngày trước đó, tại 63 tỉnh thành phố.
Trong cộng đồng. Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau: Hà Nội 13.323, Quảng Ninh 4.011, Bắc Ninh 3.933, Nghệ An 3.864, Lào Cai 3.398, Hưng Yên 3.393, Sơn La 3.087, Nam Định 3.072.
Thọ 2 966, Vĩnh Phúc 2 913, Thái Nguyên 2 788, Hòa Bình 2 574, Lạng Sơn 2 534, Hà Giang 2 444, Hải Dương 2 355, Hải Phòng 2 309, Bắc Giang 2 209, Ninh Bình 2 174, Yên Bái 2 118, Đắk Lắc.
tuyền quang hai nghìn sáu mươi hai
Thành phố Hồ Chí Minh 2022, Thái Bình 1960, Khánh Hòa 1880, Cao Bằng 1718, Quảng Bình 1659, Gia Lai 1392, Đà Nẵng 1387, Cà Mau 1303, Bình Phước 1291, Điện Biên một.
hà nam một nghìn chín mươi năm lâm đồng một nghìn chín mươi hai lai châu một nghìn bốn mươi năm bình định chín trăm chín mươi năm bà rịa vũng tàu tám trăm năm mươi sáu đắk nông tám trăm năm mươi năm bình dương tám trăm bốn mươi sáu hà tĩnh bảy trăm tám mươi sáu phú yên sáu trăm bảy mươi năm quảng trị năm trăm hai mươi bốn tây ninh năm trăm linh bảy thanh hóa bốn trăm chín mươi ba
Đắk Nông 855, Bình Dương 846, Hà Tĩnh 786, Phú Yên 675, Quảng Trị 524, Tây Ninh 507, Thanh Hóa 493, Bắc Cạn 474, Quảng Nam 392, Quảng Ngãi 381, Bình Thuận 375, Thừa Thiên Huế 319, Bạc Liêu 218, Trà Vinh 198, Con Tum 196, Bến Tre 193, Đồng Nai 162, Vĩnh Long 162, Cần Thơ 154, Long An 88, Kiên Giang 47, Đồng Tháp 32, Sóc Trăng 32, Ninh Thuận 32. An.

Năm 2022, Sở Y tế Hà Giang đăng ký bổ sung 15.382 ca trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 sau khi rà soát, bổ sung đầy đủ thông tin tại Hà Giang.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Quảng Ninh giảm 5 94, Lai Châu giảm 618, Quảng Trị giảm 454.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Gia Lai tăng 1 392, Thái Nguyên tăng 1 296, Sơn La tăng 9.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 80.898 ca một ngày.
Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 3 557 629 ca nhiễm, đứng thứ 30 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 142 trên 225 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 36.014 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm ghi nhận trong nước là 3 550 249 ca.
Trong đó có 2 477 66 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
bình dương hai trăm chín mươi tám hai trăm chín mươi bốn
Hà Nội 285 hai trăm linh.

Một ba trăm chín mươi chín.
số liệu tích lũy ca trong đợt dịch này
Số liệu do Sở Y tế các tỉnh, thành phố báo cáo hàng ngày trên hệ thống quản lý COVID-19 của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, cdc.kcb.vn.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 40 932 ca.
tổng số ca được điều trị khỏi hai bốn trăm bảy mươi chín tám trăm tám mươi ba ca
479 883 ca. 2. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3 851 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
Từ 17 h 30 ngày 28 tháng 2 đến 17 h 30 ngày 1 tháng 3, ghi nhận 86 ca tử vong tại Hà Nội 20, Thái Nguyên 6 ca trong 2 ngày.
từ mười bảy h ba mươi ngày hai mươi ba h bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày bốn mươi chín trăm ba mươi hai ca
Đồng 2, Nghệ An 2.
Quảng Ninh hai.
Thanh Hóa.
Bạc Liêu một.
Cà Mau một.
Đắk Nông một.
Đồng Nai một.
Hà Giang một.
Lạng Sơn một.
Nam Định một.
Quảng Bình một.
Thành phố Hồ Chí Minh một.
Trà Vinh một.
Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua 94 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín tại Việt Nam tính đến nay là.

Tổng số ca tử vong xếp thứ 24 trên 225 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 128 trên 225 quốc gia, vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49, xếp thứ 3 ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 23 trên 49 quốc gia, vùng lãnh thổ châu Á.